tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ hai quốc hội khóa mười bốn tại phường xuân la quận tây hồ hà nội
Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 tại phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội. Tại buổi tiếp xúc, sau khi nghe bà Trần Thị Phương Hoa thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội báo cáo dự kiến nội dung kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 22 tháng 11 năm 2016.
Các cử tri quận Tây Hồ đã nêu ý kiến, kiến nghị liên quan đến các vấn đề sẽ được đưa ra nghị sự trong kỳ họp lần này.
Đặc biệt, cử tri bày tỏ sự quan tâm và đóng góp ý kiến xây dựng, đồng thời bổ sung thêm các thông tin thực tiễn liên quan đến việc xây dựng luật về hội.
Vấn đề khiếu kiện đông người vượt cấp, giáo dục đào tạo, giám sát của Quốc hội, xây dựng chính quyền cơ sở, sử dụng ngân sách, kỷ cương phép nước, vệ sinh an toàn thực phẩm và môi trường.
Cử tri mong muốn các đại biểu Quốc hội tiếp tục thể hiện cao nhất trọng trách của mình, nói lên tiếng nói và mong mỏi của cử tri trước Quốc hội.
Đặc biệt, tất cả các cử tri đều bày tỏ sự phấn khởi và hoan nghênh kết quả của hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 vừa diễn ra.
Đồng thời mong muốn các đồng chí lãnh đạo sẽ tích cực và quyết liệt hơn nữa trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã có nhiều ý kiến xây dựng, tâm huyết, trí tuệ, thể hiện trách nhiệm và niềm tin vào Đảng, đất nước.
Tổng Bí thư tiếp thu các ý kiến xác đáng của cử tri, đồng thời giải đáp, phân tích thêm những vấn đề quan trọng.
Tổng Bí thư khẳng định việc xây dựng luật của Quốc hội là rất quan trọng, cần làm cẩn thận, bài bản và cân nhắc kỹ lưỡng.
Về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, chống suy thoái, Tổng Bí thư yêu cầu phải tính toán toàn diện theo phương pháp tư tưởng biện chứng.
Coi đây là nhiệm vụ thường xuyên, lâu dài, phải làm một cách kiên trì và kiên quyết.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội, Tổng Bí thư nhấn mạnh đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng các ý kiến đóng góp của cử tri.
Và sẽ phản ánh các nội dung phù hợp tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Sáng nay tại Hà Nội, thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống của lực lượng vũ trang thủ đô Hà Nội.
Và đón nhận huân chương quân công hạng nhất.
Đến dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương, khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu.
Những chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc mà lực lượng vũ trang thủ đô đã giành được trong suốt chặng đường 70 năm qua.
Để thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, quân đội giao phó.
Chủ tịch nước yêu cầu lực lượng vũ trang thủ đô cần chủ động nắm chắc tình hình trên địa bàn.
Để kịp thời tham mưu với Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Lãnh đạo, chỉ đạo nhiệm vụ quốc phòng, quân sự địa phương, kết hợp phát triển kinh tế xã hội với quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Tích cực góp phần làm thất bại âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Phản động, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, bảo vệ tuyệt đối an toàn thủ đô Hà Nội.
Các cơ quan đầu não của Đảng, Nhà nước không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Tập trung xây dựng lực lượng vũ trang thủ đô cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Có chất lượng tổng hợp và sức chiến đấu cao.
Tổ chức lực lượng thường trực tinh gọn, cơ động, nền nếp.
Chính quy, kỷ luật chặt chẽ, trang bị ngày càng hiện đại.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn huân chương quân công hạng nhất.
Lên lá cờ của lực lượng vũ trang thủ đô, phần thưởng xứng đáng cho những chiến công trong công cuộc bảo vệ.
Và xây dựng Tổ quốc của lực lượng vũ trang thủ đô Hà Nội.
Thưa quý vị, với tinh thần tương thân tương ái, chung tay cùng cả nước hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Đang bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Khắc phục hậu quả lũ lụt.
Trong niềm xúc động sâu sắc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi lời thăm hỏi tới các gia đình có người bị nạn.
Bày tỏ sự cảm thông, chia sẻ những thiệt hại to lớn mà đồng bào các tỉnh miền Trung đang phải hứng chịu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Đinh Thế Huynh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương cùng toàn thể các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, chuyên viên, công nhân viên.
Người lao động các cục, vụ viện, đơn vị trực thuộc Văn phòng Trung ương Đảng đã tham gia ủng hộ mỗi người một ngày lương.
Tổng số tiền quyên góp được là 450 triệu đồng.
Cùng với Văn phòng Trung ương Đảng, Công đoàn Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Chủ tịch nước.
Cũng đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Khắc phục khó khăn do mưa lũ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tham gia ủng hộ.
Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng toàn thể cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức của Văn phòng Chủ tịch nước.
Đã dành ít nhất một ngày lương để ủng hộ, góp phần giúp đỡ nhân dân vùng lũ.
Sớm khắc phục hậu quả thiên tai, dần khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước kêu gọi đồng bào, chiến sĩ cả nước, các doanh nghiệp, doanh nhân.
Nhà hảo tâm, người Việt Nam ở nước ngoài phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách, nghĩa cử cao đẹp của người Việt Nam.
Tiếp tục ủng hộ đồng bào miền Trung sớm khắc phục hậu quả thiên tai.
Dần khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.
Sáng nay, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức lễ phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là người đầu tiên ủng hộ đồng bào miền Trung.
Và ra lời kêu gọi mọi người dân, cán bộ công chức, viên chức, các tổ chức chính trị xã hội.
Ủng hộ và cùng chia sẻ với đồng bào miền Trung bị thiệt hại do lũ lụt gây ra.
Để chia sẻ với những khó khăn mất mát của đồng bào và các địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Phát động tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách trong cán bộ công chức.
Người lao động của đơn vị, cùng đồng bào và các tổ chức chính trị trong cả nước.
Quyên góp ủng hộ các địa phương và nhân dân vùng bị thiệt hại sớm vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống và phục hồi sản xuất.
thủ tướng nguyễn xuân phúc đề nghị các bộ cơ quan ngang bộ cơ quan thuộc chính phủ
Đã kịp thời tổ chức cuộc phát động này để hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Nhân dân Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam và của Thủ tướng Chính phủ. Thủ tướng cũng gửi lời cảm ơn chân thành đến các tổ chức, cá nhân.
Trong cả nước đã kịp thời đóng góp để ủng hộ.
Đồng bào miền Trung đang trong vùng bão lũ.
Hưởng ứng phát động của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Hôm nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phát động kêu gọi cán bộ công chức.
Người lao động của Bộ quyên góp ủng hộ các địa phương và nhân dân vùng bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách thiết thực góp phần cùng đồng bào miền Trung.
Khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định đời sống, phục hồi sản xuất.
Ngay tại buổi phát động, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao 200 triệu đồng.
Ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung bị thiệt hại do bão lũ.
Đại diện các cục vụ của bộ ủng hộ trên 200 triệu đồng.
Ngoài ra, mỗi cán bộ công nhân viên trong bộ sẽ ủng hộ một ngày lương hỗ trợ đồng bào vùng lũ.
Chung tay cùng hỗ trợ người dân nhanh chóng vượt qua khó khăn sau mưa lũ.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực, dân quân tự vệ, dự bị động viên ở Hà Tĩnh.
Đã tham gia giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Xã Hương Trạch, huyện Hương Khê là địa phương nằm ở thượng nguồn sông Ngàn Sâu.
Nên chịu ảnh hưởng nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua.
Bà Chu Thị Hoa Khôi, thôn Tân Dừa, xã Hương Trạch, năm nay đã 75 tuổi.
Sau khi nước rút, bà được cán bộ, chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện Hương Khê.
và Trung đoàn 841 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh.
Về tham gia sửa chữa nhà cửa, vệ sinh các vật dụng trong gia đình.
Mình bà già năm đi 75 tuổi rồi mà già cả thì một thân một mình này tàn tật nữa.
Thì bà nhờ là các chú bộ đội đến giúp bà để lo lắng nhà cửa dọn dẹp cho bà.
Thì bà rất cảm ơn tấm lòng của quý bác, của các chú đến giúp đỡ bà.
Hiện tại trong gia đình bà có chi nữa, đồ áo như bà là đồng bộ đồ mặc cái ngoài.
Có chi trôi hết lọ mã chứ trôi hết, có chi ba chứ hết xe đó, có chi là hết trơn.
Đợt lũ vừa qua, huyện Hương Khê có.
Một trên 22 xã bị ngập nặng do nước rút chậm nên hiện nay một số xã như Lộc Yên.
Hương Phố, Hương Thủy, Hương Trạch, Phương Mỹ, Hà Linh vẫn bị ngập chìm trong biển nước.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo Ban Chỉ huy quân sự huyện Hương Khê.
Và Trung đoàn 841 cử 150 cán bộ chiến sĩ phối hợp với địa phương giúp dân khắc phục hậu quả sau cơn bão.
Cụm Tân Dừa, trường mầm non Hương Trạch là có 5 lớp và hơn 200 học sinh.
Thì trong cái đợt lũ vừa qua là.
Nước ngập phía trước thì 1,2 mét, còn phía sau thì mét rưỡi.
Toàn bộ đồ dùng dạy học và đồ dùng phục vụ bán trú của học sinh đã chìm trong nước.
Còn tính đến thiệt hại thì cụ thể nhà trường đang còn huy động và nhờ những lực lượng vũ trang.
Để rồi khắc phục những cái gì mà dùng được thì sẽ đưa về trở lại để khắc phục dùng.
Còn những cái gì không dùng được thì trường mầm non sẽ có hướng xử lý.
Được biết, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 cũng đã điều động.
Bổ sung 332 cán bộ, chiến sĩ về tại địa bàn huyện Hương Khê.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả sau khi nước đã rút.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh cũng đã chỉ đạo các ban chỉ huy quân sự huyện.
Một là tổ chức quán triệt cho anh em một cách đầy đủ.
Nhất là về nắm tình hình cái địa bàn hết sức cụ thể, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Để mà có những cái phương án để xử lý.
Trong đó thì cần phải làm tốt, quán triệt cho anh em làm tốt cái công tác.
Dân vận, quan hệ quân dân, đặc biệt là khi mà mình tham gia giúp dân.
Nhất là các cái công trình công cộng như trường học, rồi trạm xá, rồi các cái hộ gia đình chính sách.
Và đặc biệt là những cái hộ trong cái vùng giáo mà bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Những việc làm của cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hà Tĩnh.
Và lực lượng vũ trang quân khu 4 đã tăng cường, củng cố mối đoàn kết.
Quan hệ gắn bó mật thiết giữa quân với dân, tô thắm thêm truyền thống.
Cao quý của anh bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Xin được chuyển sang thông tin về công tác phòng chống bão số 7.
Trước tình hình bão số 7 đang di chuyển nhanh vào vịnh Bắc Bộ và có khả năng đổ bộ.
Vào đất liền vào sáng ngày mai 19 tháng 10, sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai đã họp bàn giải pháp ứng phó với bão số 7.
Theo báo cáo nhanh tại cuộc họp, hiện nay bão số 7 đang di chuyển nhanh vào Vịnh Bắc Bộ.
Phạm vi ảnh hưởng của bão rộng từ Quảng Ninh đến Nam Định.
Thời gian đổ bộ vào khoảng từ 10 giờ đến 19 giờ ngày 19 tháng 10.
Khi vào bờ, cường độ cấp 10, cấp 11, giật cấp 12, cấp 13.
Lượng mưa sẽ tập trung nhiều tại ba tỉnh là Quảng Ninh, Hải Phòng và Lạng Sơn.
Phạm vi mưa sẽ tiếp tục lan rộng ra các tỉnh Bắc Bộ.
Vì vậy, công tác đảm bảo an toàn hồ chứa, đặc biệt là các hồ chứa nhỏ sung yếu.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc đang được Tổng cục Thủy lợi tập trung triển khai.
Tất cả những cái hồ mà những hồ lớn thì vụ cũng đã yêu cầu.
Các công ty này phải cố gắng đưa về cái mực nước của cái trước lũ.
Thế còn toàn bộ tất cả những cái hồ nhỏ thì là phải thường xuyên theo dõi cái mực nước.
Và tổ chức trực và kiểm soát toàn bộ tất cả những các hạng mục công trình.
Do đây là cơn bão lớn với hướng di chuyển không ổn định.
Sức gió khi vào bờ mạnh dần lên cấp 13, cấp 14.
Vì vậy, công tác thông báo và kêu gọi tàu thuyền di chuyển về nơi trú tránh bão an toàn.
đang được bộ đội biên tập
Biên phòng phối hợp với kiểm ngư, cảnh sát biển và các địa phương gấp rút triển khai.
Đồng thời hướng dẫn tàu thuyền neo đậu theo công suất, đúng vị trí.
Tránh để sóng đánh chìm khi bão đổ bộ vào.
Bên cạnh đó do Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định, Thái Bình.
Có sản lượng nuôi trồng thủy sản lớn.
Nên công tác thông báo hướng dẫn người dân bảo vệ các lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Đang được tập trung triển khai.